Thưa quý vị và các bạn, tới dự và phát biểu tại lễ kỷ niệm 90 năm thành lập Hội Nông dân Việt Nam, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương vai trò nòng cốt của Hội Nông dân.
Trong việc chung tay phát triển nông nghiệp thịnh vượng, nông dân giàu có, nông thôn hiện đại, văn minh.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trải qua 90 năm, Hội Nông dân Việt Nam không ngừng lớn mạnh.
Và có những đóng góp to lớn vào quá trình xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hội đã vận động tập hợp và thu hút được đông đảo nông dân cả nước, tạo nên lực lượng quân chúng hùng hậu.
Phát huy vai trò là cầu nối tin cậy giữa Đảng, Nhà nước với giai cấp nông dân.
Thủ tướng khẳng định giai cấp nông dân, nền kinh tế nông nghiệp và khu vực nông thôn luôn là trụ đỡ cho nền kinh tế.
Là chỗ dựa vững chắc của Đảng, nhân dân mỗi khi đất nước gặp khó khăn.
Tại lễ kỷ niệm, Hội Nông dân Việt Nam đã được đón nhận huân chương Hồ Chí Minh.
Bốn cá nhân là hội viên nông dân được trao tặng huân chương lao động hạng ba do Chủ tịch nước khen tặng.
Sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì hội nghị và trao quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ cho Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Chính trị chỉ định đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Đảng tham gia Ban Chấp hành.
Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2020-2025 và giới thiệu để Ban Chấp hành bầu giữ chức Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ.
Nhận nhiệm vụ mới, đồng chí Nguyễn Văn Nên chia sẻ sẽ nỗ lực hết mình để tiếp tục sự nghiệp xây dựng thành phố Hồ Chí Minh phát triển.
Như nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ Tp hcm.
Lần thứ 11 sẽ đề ra để tiếp tục xứng đáng với đóng góp hy sinh của bao thế hệ tiền nhân, xứng đáng với sự kỳ vọng của đồng bào thành phố Hồ Chí Minh và đồng bào cả nước.
Chiều ngày 11 tháng 10 tại Hà Nội đã diễn ra hội nghị công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Thay mặt Bộ Chính trị, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương Phạm Minh Chính.
Đã trao quyết định của Bộ Chính trị về việc đồng chí Lê Quốc Phong, Ủy viên Dự khuyết Trung ương Đảng, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn.
Thôi tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ và thôi giữ chức Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn.
Điều động phân công chỉ định đồng chí tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ và giới thiệu bầu giữ chức Bí thư Tỉnh ủy Đồng Tháp.
Trước đó cuối tháng 9 vừa qua, ông Lê Minh Hoan, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Đồng Tháp.
Đã được Thủ tướng Chính phủ điều động, bổ nhiệm giữ chức Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đồng chí Lê Quốc Phong sinh ngày 3 tháng 5 năm 1978, quê quán Hà Nội, trình độ thạc sĩ sinh học, lý luận chính trị cao cấp.
Đại biểu Quốc hội Việt Nam khóa 14 thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Thuận.
Thưa quý vị, chiều nay tại thành phố Hạ Long, Tỉnh ủy Quảng Ninh tổ chức hội nghị công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đã trao quyết định của Bộ Chính trị về việc đồng chí Nguyễn Văn Thắng, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh thôi tham gia Ban chấp hành, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh.
Chỉ định tham gia Ban chấp hành, Ban Thường vụ và giới thiệu bầu Bí thư Tỉnh ủy Điện Biên nhiệm kỳ 2020.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Dân vận Trung ương tổ chức kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống công tác dân vận của Đảng.
Đại hội thi đua yêu nước ngành dân vận, tuyên dương điển hình dân vận khéo toàn quốc.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng tham dự lễ kỷ niệm.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định những thành tiệu của Đảng ta 90 năm qua.
Có sự đóng góp to lớn quan trọng của công tác dân vận của Đảng và cả hệ thống chính trị.
Để công tác dân vận thời gian tới đạt kết quả cao, đồng chí Trần Quốc Vượng đề nghị các cấp ủy Đảng.
Chính quyền, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội, các hội quần chúng tiếp tục quán triệt.
Nhận thức đầy đủ, sâu sắc hơn nữa về vai trò quan trọng của công tác dân vận.
Về mối quan hệ gắn bó máu thịt giữa Đảng với nhân dân.
Công tác dân vận là một bộ phận quan trọng trong công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Hôm nay đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đã tới dự lễ kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống ngành tổ chức xây dựng Đảng.
Mươi năm qua, trải qua các thời kỳ cách mạng, ngành tổ chức xây dựng Đảng đã không ngừng lớn mạnh.
Trưởng thành, góp phần tích cực vào sự nghiệp cách mạng, giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đặc biệt là góp phần quan trọng xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Tham mưu có hiệu quả phương hướng công tác nhân sự Đại hội 13 của Đảng.
Trong thời gian tới, ngành tổ chức xây dựng Đảng tiếp tục quán triệt sâu sắc các chủ trương.
Quan điểm của Đảng và nhiệm vụ xây dựng Đảng trong tình hình mới.
Với tinh thần đổi mới, sáng tạo, ngành tổ chức xây dựng Đảng xác định ba nhiệm vụ trọng tâm.
Sáng nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã dự lễ khánh thành dự án xây dựng cầu cạn Mai Dịch Nam Thăng Long thuộc tuyến đường vành đai ba.
Việc hoàn thành dự án này có ý nghĩa rất quan trọng, góp phần giải quyết tình trạng tắc nghẽn giao thông.
Khu vực phía Tây thủ đô, bảo đảm tiết kiệm chi phí, thúc đẩy thông thương, vận tải hành khách.
Hàng hóa giữa trung tâm Hà Nội với khu vực phía Bắc và vùng lân cận.
Qua đó tạo động lực phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội của các khu vực này.
Chiều nay tại Cung văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô, Đại hội đại biểu lần thứ 17 nhiệm kỳ.
Hành 2020-2025, Đảng bộ thành phố Hà Nội tiến hành phiên chủ bị.
Sự đại hội có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đại hội diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 10 năm 2020.
Bí thư Thành ủy Hà Nội đề nghị các đại biểu tập trung đề xuất những nhiệm vụ.
Giải pháp cụ thể trên các lĩnh vực trọng tâm như phát triển.
Kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng, đối ngoại, hội nhập, công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng hệ thống chính trị. Đồng chí Vương Đình Huệ cũng đề nghị đại hội sáng suốt lựa chọn.
Đoàn đại biểu dự Đại hội Đảng bộ toàn quốc lần thứ 13 thực sự là những đồng chí tiêu biểu.
Về bản lĩnh chính trị, phẩm chất, đạo đức, lối sống, đại diện cho trí tuệ của Đảng bộ.
Tại phiên chủ bị, Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội đã thông qua chương trình làm việc.
Bầu đoàn chủ tịch, đoàn thư ký, bầu ban thẩm tra tư cách đại biểu.
Thông qua chương trình đại hội viên chính thức, thông qua quy chế làm việc của đại hội.
Đại hội cũng nghe báo cáo tổng hợp ý kiến đóng góp vào dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Đại hội 17 Đảng bộ thành phố, nghe dự thảo chương trình hành động thực hiện nghị quyết Đại hội 17 Đảng bộ thành phố.
Kỷ niệm 100 năm ngày sinh của nhà thơ Tố Hữu, sáng nay tại Hà Nội, gia đình nhà thơ Tố Hữu đã tổ chức.
Lễ khánh thành Bảo tàng Tố Hữu, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã tới tham dự buổi lễ.
Bảo tàng Tố Hữu được xây dựng trên cơ sở kế thừa và phát triển nhà lưu niệm Tố Hữu trước đây.
Bảo tàng gồm hai hợp phần, phần trưng bày về cuộc đời sự nghiệp của Tố Hữu.
Thông qua 7 tập thơ gắn liền với những giai đoạn lịch sử cách mạng của đất nước.
Hợp phần 2 là không gian tái tạo một phần căn nhà 76 Phan Đình Phùng.
Nơi ông và gia đình đã sống suốt hơn 40 năm, từ năm 1960 đến 2000.
Với phong cách trưng bày khoa học và đổi mới, kết hợp nhiều phương tiện nghe nhìn.
Bảo tàng cung cấp cho người xem một cách đầy đủ và đa chiều các tư liệu bối cảnh quốc tế.
Đất nước và cá nhân nhà thơ trong gần một thế kỷ nhiều biến động.
Bảo tàng Tố Hữu mở cửa đón khách tham quan từ 10 giờ đến 17 giờ các ngày thứ bảy hàng tuần.
Chiều nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Thông tấn xã Việt Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm.
Ngày thành lập Thông tấn xã Giải phóng và đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Đến dự lễ có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Ngày 24 tháng 5 năm 1976 là thời khắc lịch sử của ngành thông tấn cách mạng.
Khi Việt Nam Thông tấn xã và Thông tấn xã Giải phóng chính thức hợp nhất.
Sau đó đổi tên gọi là Thông tấn xã Việt Nam.
Năm năm đồng hành cùng đất nước, tiếp bước truyền thống trong kháng chiến.
Thông tấn xã Việt Nam tiếp tục đạt được những kết quả to lớn trong thực hiện nhiệm vụ của mình.
Thông tấn xã Giải phóng tiếp tục vinh dự được nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Phần thưởng cao quý, sự ghi nhận của Đảng, Nhà nước.
Theo thông tin từ đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Kỳ Hà, đóng tại xã Tam Hải, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Một tàu cá của ngư dân xã Tam Hải bị chìm khi đang neo đậu.
Vào khoảng 5 giờ ngày 11 tháng 10, người dân phát hiện tàu cá QNA 90499 TS bị chìm khi neo đậu trên sông thuộc thôn Xuân Mỹ.
Xã Tam Hải, huyện Núi Thành.
Qua rà soát hồ sơ nhập bến, đồn biên phòng cửa khẩu cảng Kỳ Hà phát hiện tàu cá trên có công suất 600 mã lực do ông Nguyễn Diệp, 47 tuổi.
Ở thôn Xuân Mỹ làm chủ.
Ra soát và nắm thông tin từ gia đình, khoảng 19 h ngày 10 tháng 10.
Ông Diệp cùng con trai là Nguyễn Phúc Đạm, 23 tuổi lên tàu để trông coi.
Tuy nhiên đến thời điểm hiện tại vẫn chưa tìm thấy hai cha con ông Diệp.
Cũng trong ngày 11 tháng 10, tại Quảng Nam, ảnh hưởng của cơn bão số 6 có gió lớn gây lốc xoáy.
Khiến khoảng 30 nhà dân của hai xã Bình Trung và xã Bình Hải, huyện Thăng Bình bị tốc mái.
Ngay sau khi cơn lốc đi qua, lực lượng chức năng cùng nhân dân khẩn trương khắc phục hậu quả.
Rất may trận lốc xoáy không có thiệt hại về người.
Mưa lớn những ngày qua cùng với thủy điện xả lũ.
Khiến mực nước các sông tại tỉnh Quảng Nam lên nhanh.
Đến ngày 11 tháng 10, nước lũ đã tràn qua quốc lộ 1A, đoạn qua huyện Thăng Bình, gây ngập nặng cho nhiều khu vực.
Trên tuyến đường Hồ Chí Minh từ huyện Đông Giang qua huyện Tây Giang có thêm nhiều điểm bị sạt lở mới.
Nhiều tuyến đường đi lên các xã vùng cao của huyện Đông Giang, Nam Giang bị chia cắt.
Tại huyện Nam Trà My, nhiều đoạn đường trên tuyến quốc lộ 40B đã bị hư hỏng.
Đường dây tải điện từ Tam Kỳ lên Nam Trà My gặp sự cố khiến nhiều nơi bị mất điện.
Tỉnh Quảng Nam đang khẩn trương sơ tán dân vùng sung yếu, triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Đồng thời triển khai các phương án ứng phó với bão số.
Nước lũ dâng cao gây ngập tại một số vùng sung yếu, vùng trũng ven sông lớn tại Quảng Ngãi.
Ngay trong chiều nay, Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ngãi đã đi kiểm tra thực tế.
Và chỉ đạo công tác ứng phó với mưa lũ và hoàn lưu sau bão.
Tại vùng rốn lũ xã Bình Minh, huyện Bình Sơn, nước lũ dâng cao gây chia cắt đường dân sinh.
Dẫn vào trung tâm xã, các khu dân cư ven sông Trà Bồng.
Chính quyền địa phương đã di rời người, tài sản, gia súc của người dân đến nơi an toàn.

dùng trung tâm xã bình minh huyện bình sơn nước lũ dâng cao gây chia cắt đường dân sinh
Chứa trung bình đạt 53% dung tích thiết kế.
Tuy nhiên miền núi vẫn liên tục mưa lớn.
Nước sông Trà Khúc, sông Vệ, Trà Bồng tiếp tục dâng cao. Trong đó tôi lưu ý Ủy ban nhân dân các địa phương là phải chăm lo đầy đủ cho bà con nhân.
Được để bất cứ hộ dân nào mà bị thiếu đói, thiếu ăn trong những ngày bão lũ xảy ra. Dự báo trong đêm nay và ngày mai, hoàn lưu sau bão, nước sông tại Quảng Ngãi tiếp tục dâng cao.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, các địa phương duy trì lực lượng các vùng sung yếu.
Chốt chặn các tuyến giao thông để không xảy ra những tai nạn đáng tiếc.
Thưa quý vị, tính đến ngày hôm nay đã là ngày thứ tư, tỉnh Quảng Bình chìm trong nước lũ.
Nước ngập lâu ngày, cuộc sống của người dân gặp khó khăn do thiếu lương thực và nước uống.
Các hoạt động cứu trợ hỗ trợ người dân tại địa phương này đang được thực hiện hết sức khẩn trương.
Lực lượng công an quân sự tỉnh Quảng Bình đã kịp thời vận chuyển hỗ trợ cho bà con.
Tại khu vực biên giới, khu vực bị nước lũ chia cắt, hơn 10 tấn gạo, gần 10.000 thùng mì tôm.
Hơn 10.000 lốc nước lọc đóng chai. Hội Chữ thập đỏ tỉnh Quảng Bình tổ chức cứu trợ khẩn cấp.
thùng mì tôm, 300 thùng đựng nước, 2.400 gói bột xử lý nguồn nước và các đồ dùng thiết yếu khác.
Cho người dân các xã bị ảnh hưởng của mưa lũ ở hai huyện Quảng Ninh và Lệ Thủy.
Trong 2 ngày qua, tỉnh đoàn Quảng Bình cùng các ngân hàng thương mại trên địa bàn và tổ chức.
Doanh nghiệp, cá nhân hảo tâm đã trao tặng hàng nghìn suất lương thực và nước uống cho người dân.
Vùng lũ Quảng Bình giúp họ vượt qua khó khăn, sớm ổn định đời sống.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã phải đặt hơn 3.000 suất ăn để ứng cứu khẩn cấp cho hơn 3.000 hộ dân.
Bị ngập lụt do không thể nấu ăn tại các địa phương.
Tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ cấp cho huyện Phú Vang 1.000 suất, Quảng Điền 500 suất, Hương Trà 300 suất.
Phong Điền 1.000 suất, Hương Thủy 300 suất. Số thực phẩm này được đặt làm tại hai cơ sở.
Sản xuất bánh mì trên đường Lê Duẩn và cán bộ nhân viên Ủy ban nhân dân phường Phú Thuận, tp Huế đảm nhiệm đóng gói.
Sau khi hoàn thành, xe của lực lượng vũ trang chuyển về cho các hộ dân theo địa chỉ Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã cung cấp.
Đến thời điểm này, sau nhiều ngày chống chọi với sóng to gió lớn giữa biển khơi.
Các thuyền viên và ngư dân trên tàu Vietship 01 đã vào bờ an toàn.
Mặc dù vị trí tàu gặp nạn chỉ cách bờ khoảng 800 mét.
Nhưng công tác cứu hộ gặp rất nhiều khó khăn do điều kiện thời tiết bất lợi.
Thế nhưng vượt lên trên tất cả, lực lượng cứu hộ và các thuyền viên ngư dân tại tỉnh Quảng Trị đã làm nên kỳ tích.
Đến chiều ngày 11 tháng 10, tất cả thuyền viên và ngư dân được cứu từ tàu Vietship 01.
Được điều trị chăm sóc sức khỏe tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Trị.
Do nhiều ngày bám trụ trên biển, không có thức ăn nước uống, các thuyền viên đều suy kiệt về sức khỏe.
Đội ngũ y tế tại bệnh viện đang theo dõi sát sao diễn biến của các nạn nhân để có phương pháp điều trị, sớm hồi phục sức khỏe. Nhịn đói luôn nước, nước còn mua có lấy áo vắt ra nước mẹ uống. Thế mà nước biển, nước nước đó, nước mưa thì giọt vài giọt thì nhưng khả năng.
Sau nhiều ngày không thể tiếp cận an toàn tàu bị nạn, đến sáng ngày 11 tháng 10.
Trực thăng đã được sử dụng để cứu hộ các thuyền viên.
Giây phút lực lượng cứu hộ đưa được các thuyền viên lên bờ vô cùng xúc động.
Hơn 4 ngày 3 đêm cứu hộ tàu gặp nạn là khoảng thời gian thử thách chịu đựng.
Cả về thể xác lẫn tinh thần của các thuyền viên.
gia đình người thân và của cả những người túc trực thực hiện công tác cứu hộ.
Hàng nghìn người dân đứng đợi tại bãi biển Cửa Việt, ngóng đợi lo âu hướng về tàu mắc cạn.
Khi từng đợt sóng cuộn trào không ngừng đập vào mạn tàu.
Những con sóng cao từ 4 đến 5 mét cùng gió lớn gào rít trên biển.
Như có thể nuốt chửng lấy tàu bị nạn cùng các thuyền viên bất cứ lúc nào.
Căn cứ vào cái thời tiết thì chúng tôi đã đánh giá được tình hình.
Quyết tâm thực hiện nhiệm vụ với phương án là cẩu người.
Đưa thả người xuống tàu và cẩu vớt các bệnh nhân, các nạn nhân lên máy bay.
Gặp nhiều khó khăn, ra ngoài sóng to, nó dòng ngược dòng nó đẩy mình đi ra ngoài.
Phải thống nhất một cái, phải bơi vòng ra ngoài xa rồi để bơi vào.
Sóng như thế này, dù to hơn nữa thì đội đặc công vẫn phải thực hiện nhiệm vụ của mình.
Tỉnh Quảng Trị vừa trải qua trận lũ lụt lịch sử và đang nỗ lực từng bước khắc phục hậu quả thiên tai.
Việc cứu sống thành công các thuyền viên bị nạn sẽ tiếp thêm hy vọng và sức mạnh cho nhân dân trong tỉnh.
Sớm ổn định cuộc sống sau lũ.
Bởi trong hoạn nạn, ngay cả khi cận kề sự sống và cái chết.
Người dân Quảng Trị vẫn luôn đùm bọc cưu mang và san sẻ với nhau để cùng vượt qua khó khăn mất mát.
Thưa quý vị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa có công điện gửi các lực lượng.
Tham gia tìm kiếm cứu nạn cứu hộ các thuyền viên bị mất tích, mắc kẹt trên vùng biển Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị.
Thủ tướng biểu dương khen ngợi tinh thần dũng cảm, không quản ngại hiểm nguy của các lực lượng tìm kiếm cứu nạn.
Và nhân dân địa phương, bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân khi gặp sự cố trên biển.
Hiện nay trên vùng biển cảng Cửa Việt còn hai thuyền viên và một số người khác của các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Đang bị mất tích trong đợt mưa lớn vừa qua.
Thủ tướng Chính phủ đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh và các bộ ngành liên quan tiếp tục chỉ đạo.
Tập trung lực lượng, phương tiện để tìm kiếm, cứu hộ kịp thời, có hiệu quả những trường hợp còn đang mất tích.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, đang xuất hiện áp thấp nhiệt đới trên khu vực giữa Biển Đông.
Hồi 19 h ngày 11 tháng 10, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 710 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 10 mười năm km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến mười chín h ngày 12 tháng 10, vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 350 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết, tính đến 18 giờ ngày hôm nay.
Việt Nam đã ghi nhận thêm hai ca mắc mới COVID-19 là chuyên gia người Ấn Độ và nữ du học sinh.
Trở về từ Anh được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính từ 6 h đến 18 h ngày 11 tháng 10, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc covid 19 mới.
Đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc covid mười chín tại Việt Nam lên 1.109 ca.
Trong đó, số ca điều trị khỏi là 1 hai mươi bốn ca, số ca còn đang điều trị là 50 ca.
Số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.
887 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 281 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 13.022 người.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 2.584 người.
Hôm nay, các đơn vị chức năng tỉnh Thanh Hóa đã trục vớt xe ô tô 7 chỗ và 3 thi thể nạn nhân mắc kẹt bên trong xe.
Tại sông Mã, đoạn qua thị trấn Phong Sơn, huyện Cẩm Thủy.
Chiếc xe gặp nạn mang biển kiểm soát 36A 46050, thời gian bị nạn khoảng 3 giờ sáng cùng ngày. Khoảng 6 giờ sáng, nhận tin báo.
Hỗ trợ tìm kiếm xe ô tô nghi đã lao xuống sông Mã khi đang di chuyển trên quốc lộ 217. Công an huyện Cẩm Thủy đã điều động lực lượng triển.
hôm nay các đơn vị chức năng tỉnh thanh hóa đã trục vớt xe ô tô bảy chỗ và ba thi thể nạn nhân mắc kẹt bên trong xe
Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ tai nạn trên.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi xin phép được kết thúc.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức quốc tế trong bản tin GMT cộng 7.
Qua phần trình bày của biên tập viên Anh Thư. Xin mời chị Anh Thư.
Xin cảm ơn biên tập viên Thanh Hương.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin GMT +7.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.
Tục phân tích ý nghĩa chiến lược của hệ thống vũ khí mới được công bố của Triều Tiên.
Phiên họp cũng lưu ý tới việc nhà lãnh đạo Kim Jong Un thể hiện hy vọng về một thời điểm.
Mà hai miền Triều Tiên sẽ hợp tác cùng nhau sau khi cuộc khủng hoảng COVID-19 qua đi.
Iran hiện không có đủ lượng uranium làm giàu cần thiết để chế tạo bom hạt nhân.
Theo đúng định nghĩa chính thức của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA.
Đây là khẳng định của Tổng Giám đốc IAEA Rafael Grossi.
Theo Tổng Giám đốc IAEA.
Iran vẫn đang tiếp tục làm giàu uranium ở mức độ cao hơn nhiều so với ngưỡng giới hạn mà Tehran cam kết.
Và lượng uranium làm giàu này tăng theo từng tháng.
Báo cáo của IAEA công bố hồi tháng trước cho thấy Iran có 2.105,4 kg uranium làm giàu.
Vượt xa mức giới hạn 202,8 kg đưa ra trong thỏa thuận về kế hoạch hành động toàn diện chung.
Được ký năm 2015 với sự tham gia của Iran và nhóm P5+1 gồm Anh, Pháp, Mỹ, Nga, Trung Quốc và Đức.
Theo đó, chính quyền Tehran phải hạn chế chương trình phát triển vũ khí hạt nhân của họ để đổi lấy việc được dỡ bỏ các lệnh trừng phạt.
Bao gồm cả lệnh cấm vận vũ khí sau 5 năm thỏa thuận có hiệu lực.
Bắt đầu từ đêm mùng 10 tháng 10, thủ đô Berlin của Đức đã áp đặt lệnh giới nghiêm và hạn chế tụ tập xã hội.
Nhằm kiềm chế sự gia tăng đột biến số ca nhiễm COVID-19.
Đây là lần đầu tiên trong vòng 70 năm qua, Berlin phải thực hiện lệnh giới nghiêm đối với người dân.
Thủ đô của Đức, việc giao tiếp xã hội vào ban đêm sẽ không còn dễ dàng như trước đây.
Theo quy định, các cơ sở kinh doanh, nhà hàng, quán rượu và quán bar sẽ phải đóng cửa từ 23 giờ hôm trước đến 6 giờ hôm sau.
Trong thời gian giới nghiêm, số người được phép tụ tập tối đa là 5 người.
Các cơ sở kinh doanh vi phạm lệnh giới nghiêm có thể chịu mức phạt lên tới 5.000 euro, khoảng 137 triệu đồng Việt Nam.
Lệnh giới nghiêm rất quan trọng vì nếu không có nó, đại dịch sẽ không bao giờ chấm dứt.
Sẽ rất khó để giới trẻ lách luật.
Nhưng tôi nghĩ chúng tôi cần chấp nhận điều đó.
Những người trẻ như chúng tôi sẽ không thấy thoải mái với những quy định mới.
Nhưng tôi nghĩ để đảm bảo an toàn thì chỉ còn cách tuân thủ.
Giới chức Berlin cũng đưa ra quy định hạn chế số người tham gia các sự kiện.
Đối với các sự kiện tổ chức trong không gian kín, số người được phép tham gia chỉ được tối đa 10 người.
Thay vì 25 người như trước đây.
Bác sĩ của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Ông Sean Conley khẳng định người đứng đầu Nhà Trắng không còn nguy cơ lây bệnh viêm đường hô hấp cấp COVID-19 cho người khác.
Lời bảo đảm này được đưa ra 9 ngày sau khi Tổng thống Donald Trump có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2.
Bác sĩ Conley nhấn mạnh Tổng thống Donald Trump đáp ứng được các tiêu chuẩn của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ về chấm dứt cách ly an toàn.
Mẫu xét nghiệm COVID-19 bằng kỹ thuật PCR cho thấy, theo như những tiêu chuẩn được công nhận hiện nay.
Ông không còn bị coi là một mối nguy cơ truyền bệnh cho những người khác.
Vụ va chạm giữa xe buýt và tàu hỏa xảy ra ở gần Bangkok, Thái Lan hôm nay đã khiến cho ít nhất 20 người chết và khoảng 30 người khác bị thương.
vụ tai nạn xảy ra vào khoảng tám giờ sáng nay theo giờ địa phương tại nhà ga khlong khwang klan thuộc tỉnh cha trang sao cách thủ đô bangkok khoảng năm mươi km về phía đông

Khoảng 60 hành khách trên xe buýt đang trên đường đến một ngôi chùa ở tỉnh Chachoengsao để tham dự lễ kết thúc mùa chay của Phật giáo.
Nhà chức trách địa phương cho biết chiếc xe buýt đã nằm trên đường dây sau khi xảy ra vụ va chạm.
Chiếc xe buýt bị lật nghiêng, phần đầu bị hư hỏng nặng và các nhân viên cứu hộ cho biết cần phải có một chiếc cần cẩu để khắc phục tình hình.
Con số thương vong dự kiến còn tiếp tục tăng.
Những trận mưa lớn liên tục kéo dài gần một tuần qua đã gây ngập lụt nhiều nhà cửa và các cơ sở hạ tầng công cộng tại nhiều địa phương ở Campuchia.
Hôm nay, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Campuchia ông Sa Kheng đã kêu gọi chính quyền tất cả các tỉnh thành ưu tiên công tác cứu hộ người dân và giải quyết những khó khăn trước mắt.
Lũ lụt đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến 8tỉnh Bắc và Tây Bắc Campuchia khi gây ngập nhiều nhà cửa, trường học, các cơ quan chính quyền và cơ sở hạ tầng khác. ពុកម៉ែ បងប្អូ ន និ ងប្រិយមិត្ត ទាំ ងអស់ ជា ទី គោរពចាខណៈនេះ ផងដែរ នាងខ្ញុំ មា ន ព័ត៌មាន ថ្មី ទៀ តហើយចា ដែលមា ន ចំ ណងជើ ង ថា
ឃើញ ជំ នន់ ទឹ ក ភ្លៀង ឡើ ង ខ្លាំ ង ពេក ធ្វើ ឲ្យ លោកយាយ ម្នា ក់ ខ្យល់គបាត់ ស្មារតី ត្រូវ បាន កងទ័ព ជួយ សង្គ្រោះ ទាន់ ពេល ចា ចា ខេត្តបាត់ដំបង ថ្ងៃ Truyền thông cho biết ít nhất 10người dân thiệt mạng trong các trận lũ lụt trong 10ngày qua tại một số tỉnh, gây thiệt hại hàng nghìn hecta lúa, khoảng 3.000hecta hoa màu và lúa bị ngập trong nước, hơn 2.000 gia đình đang phải đi lánh nạn.
Hiện chính quyền các tỉnh thành Campuchia đang nỗ lực khơi thông các trục đường quốc lộ và tỉnh lộ bị ngập lụt để giảm ách tắc giao thông và lắp đặt các hệ thống cảnh báo để phòng tránh tai ខែ តុលា ឆ្នាំ 2020។ ក ម្លាំងអន្តរាគម ន៍ ជាច្រើននាក់ បា ន ស ហការ ជាមួយ ម ន្ត្រី អាជ្ញាធរ មូលដ្ឋាន។

Karabakh đã chính thức có hiệu lực từ trưa ngày 10 tháng 10 theo giờ địa phương, tức là khoảng 15 giờ giờ Việt Nam.
Theo một thỏa thuận giữa Armenia và Azerbaijan sau các cuộc đàm phán tại thủ đô Moscow của Nga. Nhưng chỉ 5 phút sau đó, Stepanakert, thủ phủ của Nagorno-Karabakh, lại đang chìm trong các cuộc pháo kích dữ dội.
Sự việc này một lần nữa cho thấy những căng thẳng khó hòa giải vẫn đang tiếp diễn tại khu vực này.
Người dân thủ đô Baku của Azerbaijan đổ ra đường ăn mừng sau lệnh ngừng bắn tại.

Tuần qua, những người dân ở đây đã sống trong sự căng thẳng cùng tiếng đạn pháo giao tranh ác liệt.
Ba người thiệt mạng, hơn 400 người bị thương.
Nhưng niềm vui này chẳng tày gang.
Các vụ nổ mới đã làm rung chuyển thủ phủ Stepanakert của khu vực tranh chấp Nagorno-Karabakh.
Toàn bộ hệ thống còi và loa báo động được kích hoạt nhằm kêu gọi người dân nhanh chóng trở lại nơi trú ẩn.
Armenia và Azerbaijan cáo buộc lẫn nhau vi phạm lệnh ngừng bắn.
Ngày hôm nay đã có thêm 5 người thiệt mạng và hàng chục người bị thương.
Sự thất vọng và hoài nghi về các cuộc đàm phán lại dấy lên. Chúng tôi đang ngủ, khoảng 2 giờ sáng, chúng tôi nghe thấy.
Sau đó thì ngôi nhà của chúng tôi bị sập. Ngày nào chúng tôi cũng phải đối mặt với sự nguy hiểm. Tôi biết lệnh ngừng bắn chỉ là tạm thời, nhưng không ngờ là mọi chuyện đã đổ vỡ ngay khi mới bắt đầu. Lệnh ngừng bắn chỉ là tạm thời rồi lại xảy ra xung đột. Chúng tôi sẽ không rời đi dù cái giá phải trả đã là quá lớn.
Đó là tính mạng của con cháu chúng tôi.
Kể từ thỏa thuận ngừng bắn năm 1994 giữa Armenia và Azerbaijan tới nay.
Hai bên chưa từng thực thi đầy đủ cam kết của mình.
Nagorno Karabakh chưa từng ngưng dậy sóng.
Trong bài phát biểu trên truyền hình trước đó.
Tổng thống Azerbaijan Aliyev tuyên bố sẵn sàng đàm phán về vấn đề Nagorno-Karabakh.
Nhưng sẽ không nhượng bộ Armenia.
Đáp lại, Armenia cũng cho rằng.
Là cơ hội cuối cùng để giải quyết hòa bình tranh chấp giữa hai bên.
Có thể thấy cả Azerbaijan và Armenia đều thể hiện quan điểm cứng rắn.
Mặc cho những lời kêu gọi hòa đàm của Liên Hợp Quốc hay nguyện vọng của người dân.
Một thỏa thuận ngừng bắn nhân đạo có lẽ là chưa đủ.
Để giải quyết mâu thuẫn kéo dài hàng trăm năm qua giữa hai cộng đồng dân cư.
Và có nguy cơ xung đột này sẽ trở thành một cuộc chiến tranh toàn khu vực.
Iran có biên giới với cả Armenia và Azerbaijan, do đó chúng.
Tôi sẽ nỗ lực bằng mọi giá để ngăn chặn một cuộc chiến tranh khu vực.
Hay chí ít cũng không để Nagorno-Karabakh trở thành căn cứ để các đối tượng khủng bố lợi dụng.
Truyền thông Iran đưa tin những quả đạn pháo từ cuộc giao tranh tại Nagorno-Karabakh.
Đã rơi xuống những ngôi làng gần biên giới Tây Bắc nước này.
Làm một trẻ em bị thương và gây hư hại cho một số tòa nhà.
Xung đột Azerbaijan và Armenia kéo theo sự can dự từ các quốc gia có liên quan.
Trong đó trực tiếp là Nga và Thổ Nhĩ Kỳ.
Sau cuộc đàm phán kéo dài đến 10 tiếng đồng hồ tại Moscow.
Một thỏa thuận ngừng bắn giữa Armenia và Azerbaijan đã đạt được.
Kết quả này có vai trò rất lớn của Nga.
Với tư cách là một quốc gia đối tác và là đồng chủ tịch của nhóm Minsk.
Thuộc Tổ chức An ninh và Hợp tác châu Âu.
OSCE đã lập ra cơ chế bộ ba bao gồm Mỹ, Pháp và Nga.
Đảm trách vai trò trung gian hòa giải và tìm kiếm giải pháp dứt điểm cuối cùng cho vấn đề Nagorno-Karabakh.
Theo các chuyên gia, Thổ Nhĩ Kỳ với tư cách là đồng minh thân cận của Azerbaijan và Nga.
Đang thể hiện mình trong việc hóa giải xung đột tại Nagorno Karabakh với những chiến lược riêng.
Nếu xung đột không hạ nhiệt, người Armenia và người Azerbaijan.
Rất có thể sẽ vướng vào một cuộc chiến quy mô lớn và dai dẳng.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.